Diễn đàn Hương Sơn là chương trình ngoại giao quân sự thường niên lớn nhất của Trung Quốc.
Khai mạc vào ngày 29 tháng 10 tại thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
Phát biểu tại diễn đàn này vào ngày hôm qua, Phó Chủ tịch Quân ủy Trung ương Trung Quốc.
Tướng Trương Hữu Hiệp nhấn mạnh nước này sẽ đẩy mạnh hợp tác quân sự với Nga và Mỹ.
Theo ông Trương Hữu Hiệp, Trung Quốc hy vọng làm bạn với quân đội tất cả các nước bằng sự tin cậy.
Trung Quốc sẽ tăng cường hợp tác chiến lược với Nga.
Cũng như chung sống hòa bình và hợp tác cùng có lợi, phát triển quan hệ quân sự với Mỹ.
Trung Quốc và Mỹ đã không duy trì liên lạc trực tiếp giữa quân đội hai nước.
Kể từ khi cựu Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc Lý Thượng Phúc được bổ nhiệm hồi tháng 3.